Những năm gần đây, mô hình nuôi cá bớp lồng bè rất phổ biến tại Cà Mau.
Hiện nay cá bớp thương phẩm tăng giá mạnh nhất từ trước đến nay, thế nhưng bà con không còn cá để bán.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới số 16 vào cuối năm 2017, bà con đã thu hoạch cá non bán để tránh bão.
Tại đảo Hòn Chuối những năm gần đây có hơn 50 hộ nuôi với khoảng 200 lồng bè cá bớp.
Bình quân hàng năm thu hoạch từ 100 đến 150 tấn một năm.
Hiện nay giá cá bớp tăng lại từ 170 đến 180 nghìn một kg, cao nhất từ trước đến nay.
Số hộ nuôi giờ chỉ còn khoảng 30 hộ với 155 lồng bè.
Từ đầu năm đến nay chỉ thu hoạch khoảng 30 tấn cá thương phẩm. Cá bốp năm nay có giá thì nguyên liệu không rồi thì mình bị tai thiên tai nhiều. Do phòng chống khí hậu, ba cái khí hậu thiên tai đó, rồi cơn bão số 16 thì xúc dân ta xúc lên ta bán già non bán hết rồi. Thì bây giờ còn cá nhỏ nhỏ không rồi.
Lại bây giờ còn thôi chứ còn nếu hết rồi. Đâu còn cá bán đâu. Giá hiện tại giờ 170, 180 ngàn kg mà không có cá bán. Theo hộ nuôi cho biết, để đầu tư bè nuôi cá bớp quy mô 200 đến 250 con cần khoảng 80 triệu đồng, đó là chưa kể chi phí thức ăn cho suốt 6 tháng nuôi. Nếu đảm bảo nguồn vốn, sau khi trừ chi phí sản xuất thì mỗi lồng người nuôi có lợi nhuận khoảng 50 triệu đồng. Hiện tại nguồn gốc giống cá chủ yếu đánh bắt từ tự nhiên, kích cỡ giống từ 20 đến 25 cm, giá từ 150 đến 170 nghìn đồng một con, tăng hơn 50% so với cùng kỳ. Nguồn giống này nó cũng hiếm nữa. Giống cá con bây giờ cũng hiếm luôn. Bắt con trăm.

Xuất khẩu ổn định cho bà con ngư dân. Thiết nghĩ các ngành chức năng cần có những khuyến cáo quy hoạch vùng nuôi, tránh để vì lợi nhuận trước mắt mà nông dân ồ ạt nuôi không theo quy hoạch.
Khiến thị trường thiếu đầu ra, cung vượt cầu, dẫn đến tái diễn điệp khúc được mùa mất giá.